Nhưng đến thời điểm này, nhiều đường bay nóng đã gần như kín chỗ hết vé.
Trong khi đó, giá vé máy bay đi lại dịp này không hề rẻ.
Cũng bởi sự khan hiếm này, các hãng hàng không cũng khuyến cáo hành khách nên cẩn trọng, không dễ bị kẻ gian lừa.
Trong bối cảnh đi lại bằng xe ô tô khách dịp Tết Nguyên đán cũng đang cháy vé đối với một số nhà xe uy tín.
Thì đi lại bằng đường hàng không được xem là lựa chọn tối ưu.
Lợi dụng vé máy bay đi lại dịp Tết Nguyên đán 2016 đang rơi vào cảnh sốt.
Một số đối tượng đã chào mời bán vé máy bay giả để lừa đảo.
Theo các hãng hàng không, thủ đoạn lừa bán vé máy bay là muôn hình vạn trạng.
Như có những nơi xuất vé giả, vé máy bay hiện chỉ được in đơn giản trên giấy.
A4 rồi đóng dấu giả, khách hàng chủ quan không kiểm tra nên khi ra sân bay mới biết bị lừa.
Hay sau khi người mua trả tiền, người bán gửi thông tin về vé cho khách hàng.
Rồi sau đó thông báo với hãng hàng không hủy vé và ôm tiền của khách.
Tinh vi hơn, cá nhân, đại lý gửi mã vé cho khách hàng để một thời gian làm tin.
Sau đó mới đề nghị hãng hoàn vé, ôm tiền của khách.
Đặc biệt, một số kẻ đánh vào người tiêu dùng bằng cách bán lại vé giá rẻ.
Hoặc bán vé rẻ hơn vé thông báo trên website của các hãng.
Tuy nhiên, đại diện Jetstar Pacific cho hay, giá bán vé máy bay trên website.
Hay tại các phòng vé chỉ chênh nhau từ 20 đến 50 ngàn đồng một vé.
Ngoài ra, người tiêu dùng cũng không nên tham vé rẻ mà mua lại vé mang tên.
Thông tin của người khác để tránh tiền mất.